Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định tạm giữ hình sự 22 đối tượng.
Trong đó có tổng giám đốc, trưởng phòng, kế toán, tổ trưởng, đối tượng đóng giả khách hàng mua bất động sản của công ty Lộc Phúc.
Địa chỉ tại số 34 Tiền Giang, phường 2, quận Tân Bình, tp Hồ Chí Minh để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó ngày 31 tháng 8, Phòng Cảnh sát Hình sự phối hợp với công an các đơn vị địa phương.
Bắt quả tang công ty Lộc Phúc đang mở sàn giao dịch bất động sản ảo.
Tại một bãi đất trống thuộc xã An Viễn, huyện Trảng Bom để lừa đảo chiếm đoạt tài sản khách hàng.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã khống chế gần 190 đối tượng liên quan.
Trong đó có tổng giám đốc công ty cùng hơn 140 cán bộ nhân viên, đối tượng được công ty thuê đóng giả khách hàng.
Và hơn 40 nạn nhân của công ty, đồng thời khám xét trụ sở công ty tại tp hcm đã thu giữ nhiều vật chứng có liên quan.
Qua đấu tranh ban đầu, các đối tượng khai.
Một lô đất nông nghiệp có giá khoảng vài trăm triệu đồng.
Nhưng công ty này đã tự vẽ lên dự án ma rồi giao bán với giá từ 2 đến 3 tỷ đồng.
Nhiều người có nhu cầu mua nhà ở tp hcm nhưng đã bị chúng lùa lên xe ô tô.
Trở xuống Đồng Nai ép xem đất và đặt cọc nhằm chiếm đoạt.
Được biết số tiền thu lợi bất chính của công ty khoảng 20 tỷ đồng mỗi tháng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đang tích cực mở rộng điều tra làm rõ.
Hành vi vi phạm của từng đối tượng để củng cố hồ sơ, xử lý nghiêm theo pháp luật.
Thời gian vừa qua, lực lượng công an trên cả nước đã điều tra xử lý, bắt giữ nhiều đối tượng.
Thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản dưới hình thức hợp đồng góp vốn, mượn vốn.
Theo đánh giá thì những đối tượng này thường hiểu biết pháp luật.
Nhưng với mục đích xấu, chúng đã răng ra nhiều bẫy để hòng dụ lừa người dân.
Bà Đào Thị Bảo, quê ở Hải Dương, là kế toán của một doanh nghiệp.
Bản thân bà cũng tìm hiểu kỹ các quy định pháp luật nhưng sập bẫy dưới hình thức hợp đồng mượn vốn. Đưa ra rất nhiều hình ảnh là cái vườn sâm Ngọc Linh công nghệ cao, đưa lên cái trang web rồi là gửi qua cái cậu mà đến giới thiệu với bản thân gia đình nhà tôi ấy. Thì sau khi tôi rất tin tưởng thì tôi lại vận động cả anh em, cả hàng xóm, huy động là tổng cộng là 1 tỷ 700 triệu đồng. Đấy, còn hợp đồng của tôi kia bản giấy trắng mực đen vẫn còn đấy.
Không chỉ bà Bảo, hiện trên cả nước mỗi ngày đều có rất nhiều nạn nhân mắc bẫy lừa đảo dưới hình thức góp vốn, mượn vốn.
Tại Hà Nội, sáng ngày 6 tháng 9, Tòa án Nhân dân thành phố đã mở phiên tòa hình sự sơ thẩm.
Xét xử bị cáo Nguyễn Văn Cường là giám đốc công ty cổ phần đầu tư phát triển xây dựng thương mại Cường Thịnh.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản hơn 46 tỷ đồng cũng qua hình thức hợp đồng vay vốn để kinh doanh bất động sản.
Trước đó tại Cao Bằng, Phòng Cảnh sát Kinh tế cũng bắt giữ Hoàng Thị Thúy Lường với tội danh lừa đảo số tiền hơn 18 tỷ đồng.
Với thủ đoạn đề nghị góp vốn để kinh doanh.
Hay tại Quảng Ngãi, vẽ ra nhiều dự án không có thật, Nguyễn Thị Hậu cũng dụ lừa rất nhiều người dân góp vốn cho mình nhưng chỉ dùng để tiêu xài cá nhân.
Tuy nhiên thì cũng lợi dụng những cái trường hợp và những quy định pháp luật về huy động vốn này mà nhiều doanh nghiệp đã tổ chức huy động vốn một cách trái phép và không đúng quy định.
Cách huy động vốn này thì nó có gặp rất nhiều vấn đề, cả về mặt luật pháp cũng cả về mặt logic thông thường.
Việc mà hai bên giao kết với nhau một cái hợp đồng thì cái thỏa thuận của hai bên thì là pháp luật rất tôn trọng.
Tuy nhiên cái việc mà.
Lãi suất quy định trong cái hợp đồng này nó hết sức là vô lý.
Ngay cả trong điều 468 Bộ luật dân sự thì người ta cũng quy định là hai bên có thể thỏa thuận với nhau về lãi suất vay nhưng không được quá.
Theo dõi các vụ án, luật sư Giang Thiêm cho rằng hiện nay những đối tượng lừa đảo cũng tìm hiểu rất kỹ các quy định pháp luật.
Những đối tượng lừa đảo đã soạn các bản hợp đồng lách luật bằng cách ngoài lãi suất thì chúng thu các lệ phí và phần thưởng ngoài danh mục hợp đồng để dụ lừa người dân.
Các cơ quan nhà nước tất nhiên là cũng sẽ vào cuộc để xem xét các hành vi vi phạm của những công ty này.
Thế nhưng mà trước khi đó thì các nhà đầu tư đã phải huy động tiền rồi đã phải mất hết tiền tiết kiệm mình có và đã rơi vào cái hoàn cảnh khó khăn ngay lập tức rồi.
Thế nên là lời khuyên của tôi rốt cục lại là các nhà đầu tư phải hết sức tỉnh táo và dựa trên những cái phân tích, dựa trên các cái thẩm định hoặc là của các cái chuyên gia.
Nhận định và hết sức cẩn trọng trước khi tham gia vào việc đầu tư.
Kinh doanh là phải tạo ra lợi nhuận, nếu không thì công ty không thể tồn tại, đó là quy luật.
Tuy nhiên rất khó để có thể có lợi nhuận cao bất thường lên tới 30 45% một năm.
Vậy nên người dân cũng cần tỉnh táo trước các lời mời góp vốn với lãi suất cao bất thường.
Với hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy và súng quân dụng, Ngô Hoàng Nam, sinh năm 1999, quê huyện Củ Chi, tp Hồ Chí Minh.
Đã bị công an thị xã Trảng Bàng, tỉnh Tây Ninh tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ.
Trước đó vào lúc 15 h ngày 5 tháng 9 năm 2023, tiến hành kiểm tra hành chính phòng trọ của đối tượng Ngô Hoàng Nam.
Ở khu phố Suối Sâu, phường An Tịnh, thị xã Trảng Bàng.
Lực lượng công an phát hiện đối tượng Nam tàng trữ ba bịch ma túy có khối lượng trên 3,1 gram.
Đồng thời thu giữ một khẩu súng rulo và 6 viên đạn được cất giấu trong nhà đối tượng.
Tiến hành test nhanh, đối tượng dương tính với ma túy. Bước đầu Nam thừa nhận do nghiện ma túy.
Nên mua về để sử dụng, còn súng và đạn đối tượng đặt mua trên mạng về để phòng thân.
Nam là đối tượng từng nghiện ma túy và đưa đi cai nghiện bắt buộc, có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Cũng liên quan đến ma túy, tiến hành kiểm tra hành chính cơ sở Gold Club thuộc phường.
Thành phố Cà Mau, Công an tỉnh Cà Mau phát hiện hàng chục đối tượng dương tính với chất ma túy.
Qua test nhanh những người có mặt tại cơ sở, lực lượng chức năng phát hiện 12 đối tượng dương tính.
Với chất ma túy.
Mời những người có liên quan trong vụ việc trên về cơ quan công an để tiếp tục điều tra làm rõ.
Trước đó, lực lượng công an cũng bắt giữ Võ Trọng Nghiêm, chú phường 9, thành phố Cà Mau.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ nhiều tang vật liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và lệnh tạm giam Phạm Văn Hiệp, sinh năm 2000, chú thành phố Vị Thanh.
Tỉnh Hậu Giang để điều tra về tội cướp tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào khoảng 15 giờ ngày 31 tháng 8, Hiệp đi xe mô tô đến gặp.
Một người phụ nữ lớn tuổi bán vé số và trái cây tại bờ kè Xà No, đoạn thuộc khu vực.
Ba, phường 3, thành phố Vị Thanh để đòi nợ. Do người phụ nữ không có tiền trả nên Hiệp bực tức đá đổ.
Trái cây và đánh bà này bằng tay. Không dừng lại tại đó, Hiệp còn lấy của con nợ 36 tờ vé số.
Để trên bàn và trong ví rồi bỏ đi. Khám xét nơi ở của Hiệp, cơ quan điều tra thu giữ vé số mà Hiệp.
Lấy của bị hại.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, Trình Văn Hoài, 23 tuổi và Nguyễn Văn Kiệt, 24 tuổi, cùng chú tại huyện Tuy Phước.
Tỉnh Bình Định vừa bị công an huyện Tuy Phước bắt giữ theo quyết định truy nã về tội gây rối.
Trật tự công cộng. Theo tài liệu của cơ quan điều tra, hai đối tượng Hoài và Kiệt là đồng phạm.
Trong vụ án gây dối trật tự công cộng xảy ra trên địa bàn huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định.
Vào ngày 22 tháng 5 năm 2023.
Sau khi gây án, các đối tượng tham gia trong vụ gây rối đã bị bắt giữ, riêng Hoài và Kiệt bỏ trốn.
Khỏi địa phương nên bị công an huyện Tuy Phước ra quyết định truy nã, cho đến nay thì bị phát hiện bắt giữ.
Liên quan đến phản ánh trên một số phương tiện thông tin đại chúng về việc tắc trách trong chuyên môn.
Của ekip trực tại Trung tâm Y tế tp Vĩnh Long gây tử vong cho bé trai 2 tuổi. Bộ Y tế đã yêu cầu.
Làm rõ thông tin và xử lý nghiêm đối với các cá nhân tập thể.
Có vi phạm nếu có.
Ngày 7 tháng 9, trên một số phương tiện thông tin đại chúng có đăng tải bài viết.
Bé trai 2 tuổi tử vong tại trung tâm y tế tp Vĩnh Long.
Nội dung phản ánh về một tài khoản Facebook phát trực tiếp clip dài hơn 20 phút về ekip trực.
Tại Trung tâm Y tế tp Vĩnh Long đã tắc trách trong quá trình thực hiện công tác chuyên môn gây ra tử vong.
Cho bé trai 2 tuổi. Cục Quản lý Khám chữa bệnh yêu cầu Sở Y tế tỉnh Vĩnh Long chỉ đạo Trung tâm Y tế.
Thành phố Vĩnh Long khẩn trương xác minh làm rõ nội dung phản ánh.
Trên, khẩn trương chỉ đạo thực hiện kiểm thảo tử vong, xác minh nguyên nhân tử vong của bé trai 2 tuổi.
Sử dụng mạng xã hội Facebook làm quen, dụ dỗ các bé gái đang tuổi dậy thì để thực hiện hành vi giao cấu.
Dương Văn Hiếu trú tại huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông vừa bị công an huyện Hòa Vang.
Thành phố Đà Nẵng bắt khẩn cấp. Hiếu là đối tượng đã từng có một tiền án về tội giao cấu với trẻ em.
Tiếp nhận thông tin một bé gái 12 tuổi trú tại huyện Hòa Vang bị một nam thanh niên không rõ lai lịch cưỡng hiếp.
Đội cảnh sát hình sự công an huyện Hòa Vang đã khẩn trương điều tra và xác định Hiếu là nghi can.
Hiếu đã sử dụng Facebook giả có tên là Nam Nguyên để làm quen, dụ dỗ trẻ em đang tuổi dậy thì để thực hiện hành vi giao cấu.
Vào tối ngày 6 tháng 9, lực lượng công an bắt khẩn cấp Hiếu khi đối tượng đang dụ dỗ một bé gái tại xã Hòa Châu, huyện Hòa Vang.
Qua đấu tranh, Hiếu đã thừa nhận hành vi của mình và khai đã dụ dỗ nhiều em bé gái khác.
Sáng nay, phiên tòa phúc thẩm xét xử vụ gây rối trật tự công cộng do Nguyễn Xuân Hương Trang tức Trang Nemo đã diễn ra tại Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử cho rằng việc đánh nhau diễn ra trong cửa hàng quần áo của bị cáo Trang.
Các bị cáo liên tục tấn công bà Phạm Lệ Khanh, người có quyền và nghĩa vụ liên quan.
Mặc dù cơ quan chức năng và chính quyền đã ngăn chặn nhưng bị cáo Trang vẫn giật khẩu trang của Khanh.
Tại phiên phúc thẩm, các bị cáo không đưa ra được các tình tiết mới.
Vì vậy, tuy cân nhắc tình tiết giảm nhẹ, nhưng hội đồng xét xử nhận thấy hành vi của các bị cáo là xem thường pháp luật, công khai đánh người nơi công cộng, xâm phạm nghiêm trọng trật tự xã hội nên cần có bản án nghiêm khắc để răn đe.
Trước đó vào ngày 16 tháng 6, Tòa án Nhân dân quận 1 thành phố Hồ Chí Minh đã tuyên phạt Nguyễn Xuân Hương Trang, Phạm Quyền Quy và Nguyễn Ngọc Khương cùng 9 tháng tù, Phan Hoàng Nam 1 năm tù cùng với tội gây rối trật tự công cộng.
Vào tối qua, đội cảnh sát hình sự công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng phối hợp với công an phường Hòa Minh đã phát hiện và bắt quả tang đối tượng Thái Đình Khà, 30 tuổi, trú tại phường Thanh Khê Tây, quận Thanh Khê, chuyên thực hiện việc trộm cắp tại các khu shop house, biệt thự liền kề trên địa bàn.
Chi tiết có trong cụm tin vắn. Trước đó, thông tin về những vụ trộm cắp xảy ra liên tục tại các khu biệt thự liền kề trên đường Nguyễn Sinh Sắc. Sau nhiều ngày nỗ lực điều tra truy xét, vào tối ngày 8 tháng 9, lực lượng công an đã phát hiện và bắt quả tang Khả vừa thực hiện xong hành vi trộm cắp đang trên đường tẩu tán tài sản.
Tại cơ quan công an, Khả thừa nhận do thấy các nhà trong khu biệt thự không có người trông coi nên nảy sinh ý định và xông vào dùng xà beng tháo rỡ khung nhôm của các cửa đem bán.
Lấy tiền tiêu xài. Qua đấu tranh, Khả còn khai nhận vào đầu tháng 9 cũng thực hiện một vụ trộm cắp tương tự, lấy tiền để mua ma túy sử dụng, thử test nhanh, Khả dương tính với chất ma túy.
Tại tỉnh Lâm Đồng, Công an thành phố Đà Lạt cũng đã bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Nguyễn Phước Lộc sinh năm 1997, trú tại thành phố Hồ Chí Minh để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo kết quả điều tra, từ cuối tháng 7 năm 2023, Lộc thường khởi hành.
Lúc 19 giờ đi xe khách từ thành phố Hồ Chí Minh lên thành phố Đà Lạt vào lúc rạng sáng, rồi tìm kiếm những nơi nào người dân sơ hở tài sản để ra tay trộm cắp.
Sau khi trộm, Lộc điều khiển xe mô tô về thành phố Hồ Chí Minh rồi giao bán trên mạng xã hội.
Cơ quan công an xác định đến ngày 4 tháng 9 năm 2023, Lộc gây ra ít nhất 11 vụ trộm cắp trên địa bàn, trong đó có 9 vụ trộm xe máy, một vụ trộm xe đạp đua và một vụ trộm tài sản trong cốp xe do không phá được khóa.
Hiện cơ quan công an đã truy thu được 3 chiếc xe máy và chiếc xe đạp cùng các tăng vật phá khóa xe.
Mở rộng điều tra, Công an thành phố Đà Lạt triệu tập 3 đối tượng để điều tra về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.